Vụ việc một công ty có nguồn vốn 144.000 tỷ đồng, có nghĩa là tương đương 6,3 tỷ đô la Mỹ vừa được thành lập ở Hà Nội đã khiến cho dư luận không khỏi xôn xao bởi số vốn điều lệ khổng lồ.
Tuy nhiên sau đó, một trong ba cổ đông của doanh nghiệp đã tới Sở Kế hoạch Đầu tư tp Hà Nội để hủy bỏ việc thành lập công ty.
Điều này thì đặt ra một nghi vấn là có hay không lỗ hổng trong việc quản lý đăng ký kinh doanh theo hướng hậu kiểm.
Theo thống kê của Bộ Kế hoạch và Đầu tư, trong năm 2019, cả nước đã có hơn 138.000 doanh nghiệp thành lập mới.
Với số vốn đăng ký hơn 1,7 triệu tỷ đồng, số vốn này đã tăng đến 17% so với năm 2018.
Nhiều chuyên gia cho rằng với số vốn đăng ký cao, cộng với việc có một doanh nghiệp đăng ký số vốn ảo vượt qua cả một tập đoàn lớn.
Chứng minh vẫn còn kẽ hở trong hệ thống đăng ký kinh doanh theo hướng hậu kiểm.
Khi doanh nghiệp nào cũng được đăng ký kinh doanh với số.
Cao, nhưng khi không góp đủ vốn thì chỉ bị xử phạt hành chính. Rất nhiều người nói rằng đây là cái tạo điều kiện cho các cái doanh nghiệp có thể nhanh chóng đi vào hoạt động sản xuất kinh doanh. Nhưng rõ ràng cái kẽ hở này là một cái kẽ hở rất dễ bị lợi dụng. Bởi vì nếu mà chúng ta mà quy định cái mức 90 ngày ấy, chúng ta mới kiểm tra ấy, và mới xác định rằng là cái số vốn đó đúng hay không đúng ấy, thì rõ ràng là với 90 ngày đó người ta đã làm được rất nhiều.
Với cái cơ chế hậu kiểm thì các cán bộ sẽ phải nâng cao cái tinh thần trách nhiệm hơn nữa.
Thực hiện đúng quy định pháp luật và theo dõi chặt chẽ để tránh cái trường hợp là cái việc đăng ký của các doanh nghiệp.
Có thể là do vô tình hoặc do cố ý mà có thể là chưa đúng với các cái quy định pháp luật.
Làm ảnh hưởng đến cái công tác theo dõi cũng như là quản lý của các cái đơn vị đăng ký kinh doanh.
thứ trưởng bộ kế hoạch và đầu tư đánh giá cho các doanh nghiệp đăng ký kinh doanh
Vốn này là bất thường, cơ quan chức năng sẽ phải tiếp tục theo dõi, giám sát doanh nghiệp.
Thứ trưởng cũng nhận định việc này là bài học quý giá để Sở Kế hoạch Đầu tư các tỉnh, thành phố.
Sẽ phải tăng cường công tác hậu kiểm chặt chẽ, song song là nâng cao ý thức của người dân và doanh nghiệp.